Một loại hình kinh doanh đang phát triển mạnh trong những ngày giáp Tết, đó là dịch vụ may áo dài cấp tốc ở chợ Hàn, thành phố Đà Nẵng.
Và trong những ngày này, các hiệu may tại đây trở nên tất bật, phục vụ du khách thập phương may áo dài đón Tết dân tộc.
Qua đó góp phần lan tỏa hình ảnh áo dài truyền thống của Việt Nam, đồng thời trở thành điểm nhấn du lịch cho thành phố Đà Nẵng.
Trung bình mỗi ngày có hàng trăm lượt khách đến tư vấn, may đo tại các hiệu may ở chợ Hàn.
Để nhanh chóng giao hàng cho khách, các thợ may ở đây phải làm việc liên tục xuyên suốt từ sáng tới chiều tối, nhất là thời điểm Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán.
Tuy thời gian gấp rút nhưng mọi công đoạn từ tư vấn, đo, cắt, ráp nối vải đều được thực hiện cẩn thận, kỹ lưỡng.
Và chỉ trong vòng 1-2 giờ, những chiếc áo dài đã hoàn thành.
Tùy vào chất liệu, kiểu dáng mà giá áo mỗi bộ áo dài giao động từ 350.000 đồng đến 500.000 đồng một bộ.
Đồ Việt Nam thì cũng nhiều nhưng mà năm nay ít Việt Nam hơn.
Chị may Hàn Quốc là nhiều, Hàn Quốc một ngày chị may tới 15 20 bộ đồ, trung bình đó.
Còn là mùa cao điểm đó, còn cầm ít thì bình thường thì khoảng 5-7 bộ thôi.
Một tiếng có thể một bộ, có khi hai bộ, vì mình có khách thợ nhiều nên một thợ là khoảng may một tiếng khoảng một bộ thôi.
Còn hai thợ thì hai bộ, năm mươi đau rồi.
Lượng khách năm nay đông lắm, đông lượng khách lượng Hàn Quốc nói chung là đông mà dễ chịu lắm, và may cũng là dễ, khách hàng cũng là mặc vào đẹp là thích rồi.
Tôi được biết đến chiếc áo dài của Việt Nam từ rất lâu rồi. Đó là chiếc áo dài truyền thống rất đẹp, khi mặc vào tôn lên dáng vẻ dịu dàng thướt tha của người phụ nữ.
Nên khi đến Việt Nam, Đà Nẵng, tôi đã đến chợ Hàn để may nó.
Cùng với dịch vụ may đo áo dài cấp tốc, hiện chợ Hàn có hơn 50 quầy vải kết hợp bán các loại áo dài với nhiều màu sắc, có họa tiết sinh động.
Do vậy du khách có thể lựa chọn mua những bộ áo dài ưng ý cho mình và người thân.
Theo ước tính của ban quản lý chợ Hàn, mỗi.
Này có hơn 300 chiếc áo dài được đặt may đến tận tay du khách trong nước và quốc tế, góp phần lan tỏa nét đẹp của chiếc áo dài truyền thống Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.